Sáng nay 26 tháng 1, phiên sơ thẩm xét xử ông Trịnh Xuân Thanh và các đồng phạm trong vụ án tham ô tài sản xảy ra tại PVP Land tiếp tục với phần tranh luận của các luật sư.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trịnh Xuân Thanh khẳng định, thực tế bị cáo Thanh không có quyền quyết định hay can thiệp vào việc chuyển nhượng cổ phần của PVP Land.
Và lời khai của cựu chủ tịch hội đồng quản trị PVP Land Đào Duy Phong nói bị cáo Trịnh Xuân Thanh chỉ đạo bán cổ phần với giá 40 triệu mỗi mét vuông đất là không có cơ sở.
Do đó, luật sư đề nghị hội đồng xét xử áp dụng nguyên tắc suy đoán vô tội, khi chưa có đủ chứng cứ kết tội thì phải tuyên bị cáo không phạm tội.
Và nguyên tắc suy đoán có lợi cho bị cáo này khi các lời khai mâu thuẫn, chứng cứ không đủ vững chắc.
Chiều qua, sau phần luận tội của Viện Kiểm sát.
Phiên tòa bước vào tranh luận.
Khác với những phiên tòa trước, hội đồng xét xử cho các bị cáo tự bào chữa rồi mới đến phần trình bày của luật sư.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh không nói nhiều trong phần tự bào chữa của mình vì cho rằng đã bị tuyên án chung thân ở vụ án trước đó.
Trong khi đó, bị cáo Đào Duy Phong, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị PVP Land, trình bày cặn kẽ trong phần tự bào chữa.
Rằng không biết gì về các hợp đồng đặt cọc chuyển nhượng cổ phần tại PVP Land.
Vì đây là công việc của tổng giám đốc.
Và ông ta đã bị ép bán cổ phần.
Nếu không chấp hành theo chỉ đạo sẽ bị mất việc.
Các bị cáo khác khi tự bào chữa cho mình cũng khẳng định không hề biết gì về việc chuyển nhượng và giá cả để nhằm chiếm đoạt tiền.